Sáng nay tại trụ sở Chính phủ, Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà chủ trì cuộc họp với các bộ ngành.
Về dự thảo đề án phát triển nguồn nhân lực công nghiệp bán dẫn đến năm 2030, định hướng đến năm 2045.
Công nghiệp bán dẫn là hạt nhân của ngành công nghiệp điện tử.
Đây là ngành công nghiệp quan trọng cốt lõi cho sự phát triển công nghệ hiện đại.
Ứng dụng trong nhiều ngành công nghiệp khác và trong quốc phòng an ninh.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư cho biết thị trường chip bán dẫn của thế giới.
Có tốc độ tăng trưởng trung bình khoảng 14% mỗi năm liên tục trong 20 năm vừa qua.
Hiện có nhiều doanh nghiệp bán dẫn lớn đang tìm cách đa dạng hóa chuỗi cung ứng.
Tận dụng nguồn nhân lực tại các nước châu Á, trong đó có Việt Nam.
Đề án phát triển nguồn nhân lực công nghiệp bán dẫn đến năm hai nghìn ba mươi.
Định hướng đến năm 2045, đặt mục tiêu đến năm 2030.
Đào tạo được 50 kỹ sư phục vụ ngành công nghiệp bán dẫn trong tất cả các công đoạn.
Có giảng viên giỏi, có nhiều hơn số.
Giảng viên. Giảng viên.
Giỏi trong nước và thu hút giảng viên chuyên gia từ nước ngoài.
Từ doanh nghiệp làm cái lĩnh vực này.
Và thứ ba là phải có được cái cơ sở vật chất, trang thiết bị thí nghiệm tốt.
Không phải chỉ ở cái phần chuyên sâu về thiết kế.
Mà phải đào tạo từ cơ bản, những môn khoa học cơ bản cho tới những cái ngành đào tạo.
Rồi sau đó cái phần chuyên sâu.
Thế rồi thứ tư là mới là cái chương trình đào tạo.
Tuy nhiên, từ kinh nghiệm thực tiễn, đại diện các trường đại học.
Cũng cho rằng cần có những cơ chế chính sách đột phá để thu hút nhân lực đào tạo cho ngành này.
Đến năm 2030, Việt Nam vẫn chưa thể chủ động trong sản xuất chế tạo.
Vì vậy sẽ không có thị trường đủ lớn để tạo động lực cho học sinh sinh viên lựa chọn ngành học.
Thị trường Việt Nam còn nhỏ.
Và nguồn nhân lực đào tạo ra mà với cơ chế thị trường như hiện nay.
Thì báo cáo Phó Thủ tướng, tuyển sinh không hề dễ tí nào cả.
Cơ chế đặt hàng của chúng ta cũng chưa rõ.
Các chuyên gia cũng lưu ý cần tránh bẫy đào tạo nhân lực thực hành gia công.
Cần đầu tư mạnh cho hoạt động nghiên cứu, tiếp nhận, chuyển giao công nghệ.
Có chính sách ưu tiên cụ thể cho các bên tham gia hệ sinh thái đào tạo nhân lực công nghiệp bán dẫn.
Ước tính đến năm 2030, ngành công nghiệp bán dẫn có thể tạo ra 154.000 việc làm gián tiếp.
đóng góp ba trăm sáu mươi tỷ đồng vào gdp của nước ta